Lực lượng Houthi ở Yemen đã đăng tải video tuyên bố nhánh hải quân của lực lượng này đã thực hiện vụ tấn công nhằm vào tàu chở dầu Marlin Luanda của Anh trên vịnh Aden, khiến con tàu này bốc cháy.
Cơ quan giám sát hàng hải của Anh trước đó cũng cho biết đã nhận được báo cáo về vụ tấn công xảy ra ở địa điểm cách vịnh Aden 60 hải lý về phía tây nam.
Báo cáo cho biết con tàu đã bị đánh trúng và bốc cháy, cần tới hỗ trợ khẩn cấp. Liên minh hàng hải Mỹ-Anh ngay lập tức đã có hành động đáp trả.
Căng thẳng tiếp tục gia tăng trên Biển Đỏ sau khi Houthi tấn công các tàu thuyền thương mại qua đây để phản đối các chiến dịch quân sự của Israel nhằm vào lực lượng Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Và đặc biệt sau diễn biến quân đội Mỹ, Anh tấn công các mục tiêu của Houthi ở Yemen vào hôm 12 tháng 1 vừa qua.
Trong ngày 26 tháng 1, Houthi cũng đã bắn tên lửa chống hạm hướng về phía tàu USS Carney của Mỹ trên vịnh Aden nhưng đã bị đánh chặn kịp thời.